Bên cạnh những thắng cảnh nên thơ trữ tình thì đến với Bình Định, du khách còn được thưởng thức những đặc sản trứ danh nổi tiếng.
Và bên cạnh đó thì du khách cũng rất muốn có được những sản phẩm thủ công mỹ nghệ độc đáo để làm quà cho gia đình và người thân.
Và ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với thị xã An Nhơn của tỉnh Bình Định để cùng Đức Minh trải nghiệm làm một sản phẩm rất độc đáo, đó là tôm tre nhé.
Tôm tre là một dạng tôm mô hình.
Mô phỏng những con tôm hùm được những nghệ nhân ở An Nhơn, Bình Định làm nên.
Ngoài tôm tre, người nghệ nhân nơi đây đã sáng tạo nên nhiều sản phẩm từ tre khác như cua tre.
Tùy theo nhu cầu của khách hàng và thị trường.
Nghề làm tôm tre đòi hỏi đôi bàn tay khéo léo, công phu đến từng chi tiết.
Theo các nghệ nhân, phần khó nhất của tôm là tạo dáng cong thật tự nhiên cho lưng tôm.
Để làm được như vậy, cần chọn những khúc tre tròn, cưa xéo.
Để chọn những khoanh có kích thước khác nhau.
Sau đó ghép lại theo thứ tự từ nhỏ đến lớn.
Người sáng tạo ra sản phẩm tôm tre chính là ông Nguyễn Minh Châu.
Năm nay đã ngoài 90 tuổi.
Để có một mô hình tôm hùm tre sinh động như thế này.
Ông Châu đã đi nhiều nơi để quan sát con tôm hùm thật bơi trong nước.
Mọi hoạt động của nó được ông ghi nhớ, ghi chép kỹ lưỡng.
Sau đó ông mua vài con tôm mẫu, loại tôm vỏ.
Về để xem cấu tạo ra sao.
Sau đó mới bắt tay vào làm tôm tre.
Được biết rằng chỉ riêng công đoạn trang trí cho con tôm không thôi.
Ông đã phải thử nghiệm qua hàng ngàn sản phẩm khác nhau.
Từng bộ phận của con tôm đều được mô phỏng chi tiết.
Và các công đoạn đều được thực hiện hoàn toàn thủ công.
Dưới đôi tay khéo léo, tỉ mỉ của những người thợ thủ công.
Mỗi người đảm nhiệm một công đoạn.
Làm nên một chi tiết, một bộ phận của con tôm.
Và tất cả đều được phối hợp một cách ăn ý, nhịp nhàng.
Để tạo nên sản phẩm tôm tre vừa giống thật.
Lại vừa mềm mại, sinh động.
Những con tôm đầu tiên có thành phần cấu tạo đa phần là tre.
Tuy nhiên, theo thời gian, để đáp ứng thị hiếu của khách hàng.
Cũng như giá cả phù hợp.
Ông Châu và những người thợ thủ công.
Đã cho ra đời những con tôm hùm to hơn, màu sắc đẹp hơn.
Và đồng thời nguyên liệu để làm nên các sản phẩm này.
Cũng đa dạng hơn, không chỉ hoàn toàn là từ tre.
Mà còn có sự kết hợp của gỗ và những nguyên liệu khác.
Ông Nguyễn Phúc Sơn, con trai nghệ nhân Nguyễn Minh Châu.
Đang thực hiện việc nắn chỉnh các mối ghép của phần lưng tôm.
Sau khi người thợ thủ công đã thực hiện dán keo các khoanh tre.
Để tạo hình lưng tôm ngay trước đó.
Công đoạn này cũng khá quan trọng.
Và đòi hỏi phải thao tác nhanh.
Nếu không phần keo sẽ dính khá chặt.
Và rất khó chỉnh sửa khi keo đã khô.
Từ đâu thì gia đình mình lại có ý tưởng làm nên một cái sản phẩm độc đáo từ tre như thế này ạ? Tình cờ bữa nọ mới.

Hai cha con mới về mới mày mò, mới nghiên cứu ráp con tôm đầu tiên nó.
thì cần mang đến nhiều vấn đề
Được con tôm. Bắt đầu.

Lần giờ mới hoàn chỉnh được cái con tôm. Mà con tôm.
Đầu tiên là cái con tôm càng kia nè, nó không có xơ.

Lại nó có hai càng, đơn giản hơn. Sau đó cái

Cứu con tôm hùm nó có màu sắc, người ta họ thích hơn.
Nó có kiểu cách rồi màu sắc rồi nó sặc sỡ.
Qua cái con tôm đấy thì làm cho.
Tới đây là nó hoàn chỉnh rồi.
Con tôm đây nè, đó, là chưa gắn rau rồi.
Thị trường đang ăn tôm này.
Ngoài sản phẩm tôm tre ra thì gia đình mình thì còn sản xuất những cái sản phẩm nào khác từ tre không ạ?
Nhiều lắm, thời gian làm trước đây là tôm rồng.
Bây giờ thì hiện giờ thì nó đang chạy là con tôm với con cua.
Là hai con đang hại và mình làm nó kinh tế nó đạt hơn.
Trước đây là người ta đặt con rồng, con kỳ đà, kỳ nhông.
Tất cả mọi thứ gì cũng làm được hết, người ta muốn làm gì làm đó.
Từ cây tre ra, mình sống như tre không à.
Để làm nên một sản phẩm tôm tre thì chúng ta phải trải qua những cái công đoạn như thế nào ạ?
Công đoạn đầu tiên là mình xử lý tre khỏi mối mọt.
Rồi mình vô cưa, mình cưa những cái dây đây.
Mình cưa hàng loạt từ lớn đến nhỏ rồi bắt đầu mình lựa ra.
Cứ lớn riêng nhỏ riêng.
Lấy từ lớn mình ráp nhà đủ 6 giây.
Đó, đây là mình rồi bắt đầu mình cưa cái đuôi.
Rồi mình mài chút vô cái đầu.
Rồi đủ mấy bộ phận đó rồi mình cột thép, mình ráp bằng keo mình ráp.
Dùng những cái công đoạn mà làm những cái li ti phụ kiện.
còn cái râu thì làm những cái râu
Thì làm riêng, chân làm riêng.
Xong rồi mình là mình ráp vô.
Phun hàng loạt ra sơ qua.
Rồi thế rồi có mấy em nó chuyên môn nó vẽ tập nó rồi.
Nó vẽ những cái chi tiết.
Cuối cùng là cho vô bóng làm bóng.
Khi đến với gia đình mình thì các du khách sẽ được tham gia vào những cái hoạt động trải nghiệm như thế nào ạ?
Khách công ty du lịch được cũng thường dẫn ghé lên đây họ tham quan.
Thỉnh thoảng có người cũng thích mày mò thử.
Mình cũng hướng dẫn nó làm cho nó vui vậy thôi.
Như là để làm cho thỏa mãn với người du lịch.
Mình cũng phục vụ.
Cho nên là tới là điểm để là tham quan cái thủ công mỹ nghệ của Việt Nam mình.
Một cái món hàng mỹ nghệ mà nói chung là trên thế giới không ai có.
Nó đơn giản nhưng mà nó lại độc nhất vô nhị là vậy đó.
Tự sáng tác, không có thầy mà, không có học ai.
Mình tự mày mò làm.
Và bây giờ thì Đức Minh cũng rất muốn chú Sơn hướng dẫn Đức Minh.
Để tham gia thực hiện trải nghiệm một vài công đoạn trong việc làm tôm tre được không ạ?
Làm tôm tre rất khó.
Không chỉ đòi hỏi sự tỉ mỉ.
Mà còn cần những kỹ năng của một người thợ lành nghề.
Và ông Sơn đã hướng dẫn tôi trải nghiệm những công đoạn mà ông đang thực hiện.
Đó chính là tạo hình cho phần lưng của con tôm.
Quý vị thân mến, Đức Minh vừa thực hiện trải nghiệm một công đoạn.
Trong việc làm tôm tre với nghệ nhân Nguyễn Phúc Sơn.
Để làm nên một sản phẩm tôn tre hoàn thiện.
Thì người nghệ nhân nơi đây đã phải thực hiện rất nhiều công đoạn.
Và nó đòi hỏi sự tỉ mỉ, kiên nhẫn.
Cũng như sự khéo léo tinh tế của đôi bàn tay.
Và đây là một trải nghiệm hết sức thú vị.
Khi quý vị và các bạn đến với thị xã An Nhơn của tỉnh Bình Định.
Quý vị thân mến, thị xã An Nhơn của tỉnh Bình Định.
Không chỉ nổi tiếng với những làng nghề thủ công truyền thống độc đáo.
Hay những món ẩm thực thơm ngon nước tiếng.
Mà nơi đây còn tồn tại nhiều công trình kiến trúc nghệ thuật tôn giáo.
Đã tồn tại từ nhiều thế kỷ nay.
Tháp Cánh Tiên hay còn gọi là tháp Đồng.
Được xây dựng bên trong quần thể di tích thành Đồ Bàn.
Trên địa bàn xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn vào thế kỷ 12.
Điểm đặc biệt của tháp là phần phía trong các cột ốp tường.
Được ốp kín bằng các phiến đá sa thạch.
Chạm khắc hoa văn dây xoắn.
Ngôi tháp được tạo dáng thanh thoát.
nhưng trang nghiêm.
Tháp có 4 tầng thu nhỏ về phía trên.
tầng nào cũng có bốn tầng thư nhỏ về phía trên

Mỗi góc lại có những tầng nhỏ.
Tạo dáng lá lật nhỏ dần về phía trên.
Tạo cảm giác như cánh chim đang bay.
Từ vài tháp trở lên.
Phía đều giống như cánh tiên bay lên.
Nên được gọi là tháp Cánh Tiên.
Tháp được Bộ Văn hóa Thông tin.
nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
1982. Thành Hoàng Đế.
Là một trong những di tích lịch sử nổi tiếng.
Của tỉnh.
Bình Định.
Gắn với ba thời kỳ lịch sử.
Vương quốc Champa, nhà Tây Sơn và nhà Nguyễn.
Thành tọa lạc trên địa phận.
Xã Nhơn Hậu và thị trấn Đập Đá.
Thị xã An Nhơn.
Thành Hoàng Đế đã được Bộ Văn hóa Thông tin.
xếp hạng di tích lịch sử quốc gia năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Thành Hoàng đế được.
triều đại tây sơn xây dựng vào năm một nghìn bảy trăm bảy mươi sáu
1776 trên cơ sở thành Đồ Bàn.
Của vương quốc Champa để lại.
Và được chính thức gọi tên là.
Thành hoàng đế.

1978. Trong suốt.
một thời gian dài từ một nghìn bảy trăm bảy mươi sáu
Thành là đại bản doanh của quân Tây Sơn.
Và sau đó là kinh đô của chính quyền.
Trung ương Hoàng đế Thái Đức Nguyễn Nhạc.
Thị xã An Nhơn không chỉ tự hào.
Với những di tích lịch sử, kiến trúc nghệ thuật.
Độc đáo mà cùng với những địa phương khác.
Người dân nơi đây.
Đã và đang cùng nhau gìn giữ.
Trao truyền và lan tỏa tình yêu.
Đối với nghệ thuật truyền thống của cha ông.
Mà một trong số đó là nghệ thuật bài tròi.
Đã được UNESCO công nhận là.
Di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Không đợi đến những dịp lễ hội.
Người dân nơi đây sinh hoạt.
Tập luyện bài tròi mọi lúc mọi nơi.
Thưa nghệ nhân Minh Lưỡng.
Tiết mục mà chúng ta vừa biểu diễn là tiết mục gì ạ?
Tiết mục mà vừa rồi mới trình bày đó.
Đó là cái.
Ngồi ở bài chòi.
Là cái ngợi bài chòi là trước khi dẫn giải đến.
Cái hội bài chòi chín chòi.
Là một người tâm huyết và gắn bó với nghệ thuật bài chòi.
Rất là lâu năm thì.
Ông đã trao cái tình yêu và.
Sự đam mê tâm huyết.
Đối với nghệ thuật truyền thống của cha ông.
Đến với các thành viên trong gia đình.
Cũng như là.
Thế hệ trẻ trong cộng đồng dân cư của mình như thế nào ạ?
Trong gia đình.
Thì nó cá biệt rồi.
Thì buộc là trong gia đình.
Nói vợ con.
Theo cái truyền thống.
Mà cái nghệ thuật của ông cha để lại.
Còn đặc biệt cái khó khăn nhất là các bạn ở ngoài địa phương cũng như các cái người mà đam mê bài chòi.
Bên này ít lắm.
Tại vì là.
Ít có cái số anh chị em hay các cháu.
Nó theo cái nghề bài chòi đây.
Nghĩ là bữa nay là.
Thời đại văn minh rồi.
Mà theo cái.
Cái loại hình nghệ thuật bài chòi đây là.
Cái kinh tế không có.
Cho nên nó khó khăn lắm.
Mà chính bản thân mình muốn.
Để truyền đạt lại cho các anh chị em á.
Trong địa phương mình.
Là nó cũng khó khăn.
Cho anh em là tự.
Sinh sống hàng ngày.
Làm mọi cái việc khác.
Rồi mà có cái công việc.
Ví dụ như ngày hội.
Ngày Tết rồi mình.
Thông báo anh em là.
Họ này tập trung đó.
Mình tổ chức mình vui.
Năm ba ngày gì đó.
Thì tinh thần anh em rất là cao.
Anh em họ hưởng ứng liền.
Tập trung tới đó rồi.
Còn cái diễn ra.
Ý ra bài chòi.
Thì chính bản thân của tôi.
Tập anh em chị em là.
Rút cái câu thai.
Học thuộc câu thay.
Rút cái con bài hô như thế nào.
Rồi đi đứng như thế nào.
Thì cái đó là tôi dàn dựng.
Ông có thể giới thiệu về.
Câu lạc bộ nghệ nhân bài chòi.
Thuộc thị xã An Nhơn của mình được không ạ?
Câu lạc bộ bài chòi của thị xã.
An Nhơn này là mới ra đời thôi.
Nhưng mà cũng có.
Tôi quảng bá nhiều địa phương lắm.
Như ở đây Quảng Ngãi tôi cũng đưa ra.
Đỡ hô bài chòi.
Rồi lên Gia Lai tôi cũng đưa.
Cái đội hình này đi lên.
Quảng bá cái nghệ thuật bài chòi.
Là mình cũng có hạnh phúc.
Là được nhà nước.
Để tôn vinh vừa rồi là cũng.
Cái thế giới họ công nhận.
Cái di sản văn hóa phi vật thể.
Mà trong đó có loại hình.
Nghệ thuật bài chòi là đặc biệt.
Nằm trong khu vực miền Trung.
Ngoài hình thức bài chòi như chúng ta vừa biểu diễn ra.
Thì nghệ thuật bài chòi.
Thì còn có những cái hình thức nào khác không ạ?
Loại hình nghệ thuật bài chòi hiện giờ.
Mới làm đây.
Mới diễn giảng đây.
Là cái đó là của xưa.
Ông cha ta đỡ lại.
Chính lớp tôi cũng biết.
Mà lúc ông già tôi truyền đạt ở đâu mà.
Nó cũng biết rồi tiếp tục á.
Cái đó là cái chiến chòi.
Dẫn vô cái chiến chòi là đỡ hô bài chòi á.
Là dính rồi rồi bây giờ tiếp tục.
Là tôi dàn dựng cái bài chòi trải chiếu.
Phục dựng lại cái bài chòi Bãi Chiếu.
Sau cái bài chòi trải chiếu nữa là.
Cái sân khấu hóa.
Là đưa các cái loại hình nghệ thuật bài chòi.
Trích đoạn bài chòi.
Ek bài chòi cờ.
Hoặc là các cái vở bài chòi dân gian.
Là đưa lên sân khấu hiện đại.
Đó là cái nó sâu nữa.
Mà cái chuẩn bị là tôi đưa một cái.
Tôi phục dựng lại cái là cái bài chòi trải chiếu.
Ơi hỡi mẹ lìa chồng bỏ.
Mẹ tháp con còn trần gian.

Hàng đêm.
Ai bên ở dơ gì.
Ghẻ sách như tình.
Hồng bào.
Cũng biết đánh.
Tha không tha.
Bách ngày xuân.
Em chẳng dịch.
Dưới ao còn con.
Tấn lực lên núi cao.
Con chẳng bỏ.
Cơm ngày hai bữa không no.
Áo quần rách rưới.
Con mạch.
Làm.
Trời ơi.